Chiều nay 29 tháng 4, tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã có buổi làm việc.
Với Ủy ban Quản lý vốn nhà nước và Tổng công ty Đầu tư và Kinh doanh vốn nhà nước SCIC.
Về định hướng phát triển chiến lược của tổng công ty.
Theo báo cáo của SCIC, hiện chiến lược phát triển và kế hoạch 5 năm chưa được duyệt.
Thẩm quyền ra quyết định đầu tư của Hội đồng thành viên SCIC đối với các dự án nhóm B.
Chưa được làm rõ, có sự trồng chéo chưa rõ ràng trong việc xác định phạm vi, lĩnh vực SCIC được phép đầu tư.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng lưu ý, nhiệm vụ của SCIC một mặt thực hiện chức năng.
Xuyên suốt đầu tư vốn nhà nước nhưng phải chủ động trên tinh thần bảo toàn vốn.
Và phát triển theo cơ chế thị trường, phải chọn lựa cái nào để làm.
Không cạnh tranh với tư nhân, không để CPI tăng, tham gia bình ổn giá.
Đặc biệt, đầu tư nhưng phải hài hòa.